Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 đã có những tác động không nhỏ đến đời sống kinh tế xã hội.
Của nhiều địa phương trên cả nước, đặc biệt trong những ngày thực hiện cách ly xã hội.
Nhiều người lao động tự do như bán hàng rong, bán vé số, tài xế Grab tại Đà Nẵng phải tạm nghỉ công việc.
Cuộc sống gặp nhiều khó khăn vất vả. Cảm thương trước những hoàn cảnh ấy.
Chị Thu đã dành toàn bộ số tiền phụ cấp để mua gạo, nước mắm hỗ trợ cho họ.
Sự san sẻ nhỏ bé ấy đã góp gió thành bão, cùng cả nước chiến thắng đại dịch Covid-19.
Đã từ lâu, bằng số tiền ít ỏi dành dụm được mỗi tháng từ khoản phụ cấp các chức danh.
Tổ trưởng tổ dân phố, cộng tác viên dân số, tổ trưởng tổ vay vốn.
Ngân hàng chính sách xã hội tại địa phương của mình.
Chị Lệ Thu, chi hội phó chi hội phụ nữ.
Khu dân cư 19 phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã dành toàn bộ số tiền để mua gạo, nước mắm tặng cho các hộ nghèo chung quanh nơi mình sinh sống. Là tôi làm một cái quỹ từ thiện. Quỹ từ thiện này là để tôi ngó nghĩ lại những người mà bất hạnh hơn tôi. Bản thân tôi là không được sinh ra trong gia đình khá giả, mà ngày hôm nay là cũng.
Dịch Covid-19 bùng phát khiến cho cuộc sống của những người nghèo thêm chật vật với gánh nặng mưu sinh.
Trong những ngày tháng khó khăn này đã xuất hiện nhiều hơn những nghĩa cử cao đẹp.
Giàu lòng nhân ái thể hiện bằng sự sẻ chia từ những việc nhỏ nhất.
Những câu chuyện cảm động, giang tay đùm bọc, giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn đang ngày một.
Tỏa rộng rãi trong xã hội, nhắc nhở chúng ta biết trân trọng những gì đang có.
Và sống có trách nhiệm hơn với cộng đồng. Hiện nay thì phụ nữ chúng tôi muốn nhân rộng thêm cái mô hình như chị Nguyễn Thị Lệ Thu đã làm, thì chúng tôi sẽ phát động trong khu dân cư toàn địa bàn phường Hòa An, tất cả 20 chi hội, những chị nào có tấm lòng mà làm những cái việc thiện hoặc những cái vấn đề về phát lương thực miễn phí cho người dân thì đều đăng ký hội phụ nữ để chúng tôi phát động. Điều này cũng rất là ảnh hưởng mạnh đến phong trào của chúng tôi trong.
Những hành động thể hiện sự đồng lòng đồng sức cùng nhau chống lại đại dịch COVID-19 như thế này.
Đã lan tỏa sâu rộng trong cộng đồng để không một ai bị bỏ lại phía sau.
Sẽ lại tiếp tục được nhân lên trong giai đoạn vừa khôi phục phát triển sản xuất.
Vừa tiếp tục chống dịch bằng những việc làm bình dị mà cao quý như vậy.